Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa có văn bản trình Thủ tướng Chính phủ về việc cân đối bổ sung nguồn vốn thực hiện các dự án đầu tư xây dựng hạ tầng khu kinh tế Năm Căn.
Khu kinh tế Năm Căn được Thủ tướng Chính phủ quyết định thành lập vào năm 2010 và được phê duyệt quy hoạch chung vào tháng 12 năm 2013 với tổng diện tích trên 10.000 hectare.
Hiện nơi đây chỉ mới xây dựng được các trục đường chính, giải phóng mặt bằng.
những hạng mục cần nguồn đầu tư gồm
Khoảng 4.000 hộ vào ở. Tuy nhiên đến nay vẫn chưa bố trí kế hoạch vốn để thực hiện dự án này.
Theo đó, địa phương mong muốn chính phủ hỗ trợ 280 tỷ đồng từ nguồn dự phòng 10% trong kế hoạch trung hạn vốn ngân sách trung ương giai đoạn 2021.
Là tổng hợp đa ngành, đa lĩnh vực, là đầu mối giao thương quốc tế, tạo động lực phát triển cho tỉnh Cà Mau và vùng kinh tế trọng điểm đồng bằng sông Cửu Long.